Tại trụ sở Văn phòng Quốc hội, đồng chí Phan Thanh Bình, Ủy viên Trung ương Đảng, Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng của Quốc hội đã có buổi tiếp Phó Đại sứ nước Cộng hòa Liên bang Đức, ông Wolfgang Menick.
Tại buổi tiếp, Chủ nhiệm Ủy ban Văn hóa, Giáo dục, Thanh niên, Thiếu niên và Nhi đồng Phan Thanh Bình bày tỏ sự vui mừng khi được đón tiếp Phó Đại sứ Wolfgang Maennig và nhấn mạnh quan hệ song phương giữa Đức và Việt Nam đang phát triển tốt đẹp.
Việt Nam luôn coi trọng và ưu tiên phát triển quan hệ hợp tác với Cộng hòa Liên bang Đức, một đối tác quan trọng hàng đầu của Việt Nam trong Liên minh châu Âu.
Mong muốn hai nước tiếp tục thúc đẩy các dự án trọng điểm như Đại học Việt Đức. Phó Đại sứ Wolfgang Maennig hứa sẽ hết mình ủng hộ quan hệ hữu nghị và hợp tác giữa hai nước trong nhiệm kỳ của mình.